Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm thông tin các trường mầm non có thể chủ động tổ chức hoạt động giữ trẻ trong dịp hè sau khi kết thúc năm học.
Sau khi kết thúc năm học, tùy theo điều kiện nhà trường và nhu cầu của phụ huynh, các trường mầm non tại tp hcm có thể tổ chức giữ và chăm sóc trẻ trong dịp hè đến khoảng cuối tháng 8.
Việc này vừa giáo dục chăm sóc trẻ, vừa tạo điều kiện cho phụ huynh có nơi gửi con an tâm đi làm.
Nếu trường không phải xây dựng sửa chữa, phụ huynh có nhu cầu, giáo viên có thể hỗ trợ cho phụ huynh, hiệu trưởng hoàn toàn có thể tự quyết định việc có hay không việc giữ trẻ trong dịp hè.
Thời gian giữ trẻ cũng do nhà trường tự chủ, tự quyết định, có thể từ 2 đến 3 tuần trong tháng 8.
Tuy nhiên, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm vẫn đề nghị các trường phải tạo điều kiện cho giáo viên mầm non được nghỉ ngơi trong dịp hè, học bồi dưỡng chính trị nếu có thì cũng vừa phải.
Cũng theo trưởng phòng giáo dục mầm non, chương trình học hè của các trường mầm non có thể là giáo dục, củng cố lại các kỹ năng cần thiết cho trẻ thông qua các trò chơi, hoạt động nhằm tạo hứng thú cho trẻ yêu thích việc đến trường.